Tại tỉnh Quảng Bình, nhằm giúp cho người dân ứng phó với mưa lũ, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các đồn biên phòng phối hợp xử lý các tình huống nguy hiểm, giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Đối với đồng bào Rục, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, cứ đến mùa mưa lũ, tuyến đường độc đạo đến ba bản người Rục luôn bị ngập sâu và gây chia cắt, cô lập trong thời gian dài.
Để giúp người dân đồng bào sống chung với lũ, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời hỗ trợ lương thực và nhu yếu phẩm, giúp bà con ổn định cuộc sống. Thời gian mưa lụt bão là bị cắt đến vắng nó có thì là nhờ có bộ đội biên phòng hỗ trợ cố cơm ăn trong thời gian lụt bão.
Tại các xã biên giới bị nước lũ dâng cao như xã Trường Sơn, Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, bộ đội biên phòng đã bố trí lực lượng kịp thời phối hợp với địa phương.
Sơ tán người và tài sản ra khỏi.
để giúp người dân đồng bào sống chung với lũ bộ đội biên phòng đã bố trí lực lượng kịp thời phối hợp với địa phương sơ tán người và đồng bào